Thừa ủy quyền của Bộ Quốc phòng và Bộ Tư lệnh Quân khu 4, Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh vừa trao quyết định tuyển dụng quân nhân chuyên nghiệp cho vợ của các liệt sĩ hy sinh trong khi làm nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn tại Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337.
Các thân nhân gồm chị Nguyễn Thị Hoa, sinh năm 1979, vợ của liệt sĩ Nguyễn Cao Cường, quê ở xã Cương Gián, Nghi Xuân, chức danh tuyển dụng là nhân viên thống kê động viên thuộc Ban Chỉ huy quân sự huyện Nghi Xuân, phiên quân hàm thiếu tá chuyên nghiệp.
Và chị Thiều Thị Phương Nhung, sinh năm 1986, vợ của liệt sĩ Trần Quốc Dũng, quê ở thị trấn Thạch Hà, chức danh tuyển dụng là nhân viên hành chính thuộc Văn phòng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, phiên quân hàm thượng úy chuyên nghiệp.
Đây là một chủ trương thể hiện sự nhân văn sâu sắc, sự quan tâm kịp thời đúng đắn của Đảng, Nhà nước và quân đội, thể hiện sự tri ân sâu sắc đối với những tấm gương xả thân hy sinh vì dân, vì nước của các liệt sĩ.